Cùng với các nhà hảo tâm đã thăm tặng quà cho các hộ nghèo tại một số huyện trong tỉnh Thái Bình.
Trong đợt này, đoàn đã trao 500 suất quà với tổng giá trị là 500 triệu đồng.
Cho các hộ nghèo có hoàn cảnh khó khăn tại các huyện Vũ Thư, Kiến Sương, Tiền Hải và Thái Thụy.
Đây là việc làm thiết thực, có ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Thể hiện tinh thần tương thân tương ái mà Tổng cục Cảnh sát Bộ Công an.
Và những nhà hảo tâm dành tặng cho những hộ nghèo.
Những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn trên địa bàn tỉnh Thái Bình.
Giúp họ đón Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016 đầm ấm và vui vẻ.
Thưa quý vị, còn tại Bến Tre, Công an tỉnh Bến Tre đã đến thăm và tặng quà cho các gia đình chính sách.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Bính Thân năm 2016 tại xã Thành Thới A, huyện Mỏ Cày Nam.
Tại những nơi đến, đoàn đã ân cần thăm hỏi sức khỏe, đời sống gia đình.
Trao tặng những phần quà Tết và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với sự.
Hy sinh đóng góp quý báu của các gia đình chính sách, thương binh.
Trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, đồng thời động viên các gia đình chính sách.
Khắc phục khó khăn, tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của cha anh.
Tham gia tích cực các phong trào phát triển kinh tế, văn hóa xã hội ở địa phương.
Cũng nhân dịp này, đoàn đã tặng 5 phần quà cho các gia đình chính sách.
Mỗi phần quà trị giá gần 2 triệu đồng.
Trong ngày hôm qua 16 tháng 1, học trò vùng cao xã Ba Nam, huyện Ba Tơ, Quảng Ngãi.
Đã được đón Tết sớm với những suất quà Tết được tuổi trẻ Công an Quảng Ngãi quyên góp mang vào tặng.
Những món quà nhỏ là những gì mà đoàn muốn chia sẻ và động viên những em có hoàn cảnh khó khăn.
Kém may mắn được đón một cái Tết ấm áp và yên vui.
Tiết trời những ngày cuối năm se lạnh, Chi đoàn An ninh Nhân dân 2 Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và đoàn sở y tế đã mang Tết đến sớm với học trò trường tiểu học và trung học xã Ba Nam.
Với 420 suất quà gồm quần áo, vở, sữa, bánh kẹo, những món quà tuy giá trị không lớn.
Nhưng chất chứa tình cảm của tuổi trẻ công an chung tay vì cộng đồng xã hội.
Tinh thần tương thân tương ái của chi đoàn công an đưa đến cái niềm vui và phấn khởi.
Động viên học sinh cũng như giáo viên ở đây an tâm công tác của học sinh.
Thường xuyên đến trường và học tập tốt hơn, cố gắng phấn đấu trở thành con ngoan trò giỏi.
Và làm được công dân tốt cho xây dựng đất nước sau này.
Những suất quà đã thực sự mang hơi thở của mùa xuân mới về với học trò nghèo miền núi.
Giúp các em đón một mùa xuân mới vui tươi và ý nghĩa hơn.
Gần một tháng qua, đoàn viên thanh niên công an tỉnh đã vận động các đoàn viên.
Nhà hảo tâm quyên góp để mang những suất quà xuân cho học sinh.
Mặc dù là đường đi rất là khó khăn, vất vả.
Nhưng mà anh em rất là cố gắng và nhiệt huyết đã đến nơi.
Hiện tại thì quà đang phân phát cho các cháu.
Thì cháu nào cũng rất là vui mừng khi nhận được những món quà từ của đoàn thanh niên chi đoàn an ninh 2.
Đây là chương trình định kỳ hàng năm của đoàn viên thanh niên Công an tỉnh Quảng Ngãi.
Với mong muốn góp phần giúp trẻ em, hộ nghèo vùng sâu vùng xa.
Đón một cái Tết Nguyên đán vui vẻ, hạnh phúc.
Trong những ngày Tết, tuổi trẻ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Tiếp tục về vùng sâu vùng xa, đem quà Tết cho học sinh, người dân nghèo.
Công an huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh vừa tạm giữ hình sự đối với Đặng Hoàng Minh Vũ.
trú tại quận Bình Thủy, thành phố Cần Thơ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó, Vũ đến huyện Cầu Ngang, tỉnh Trà Vinh trộm xe máy để trước nhà của chị Võ Thị Lệ Quyên.
Trên xe còn có túi sách, bên trong có 18 triệu đồng.
Sau khi nhận tin báo, công an huyện Cầu Ngang nhanh chóng bố trí lực lượng truy bắt được đối tượng.
Tại cơ quan công an, Vũ khai nhận do không có tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Nên đi xe khách từ Cần Thơ đến Trà Vinh tìm sơ hở để trộm cắp chiếc xe trên.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện và bắt giữ Trần Thị Thúy An, 23 tuổi.
Trú tại xã Thạnh Trung, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, khi đối tượng đang vận chuyển 150 kg ma túy đá.
Trước đó, trong lúc tuần tra kiểm soát tại phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa.
Phát hiện đôi nam nữ chạy xe máy với tốc độ nhanh, lạng lách trên đường.
Không đội mũ bảo hiểm có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Lực lượng tuần tra ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Nam thanh niên liền điều khiển xe tông vào lực lượng tuần tra rồi bỏ chạy.
Để lại xe máy và Trần Thị Thúy An.
Kiểm tra cốp xe máy, lực lượng tuần tra đã phát hiện hai bịch ma túy đá có trọng lượng 150 gram.
Hai chiếc điện thoại di động, giấy tờ tùy thân mang tên nhiều người.
Cùng một số dụng cụ dùng vào việc sử dụng ma túy đá.
Tiếp theo là cụm tin vắn về bắt các vụ vận chuyển mua bán pháo nổ tại Hà Tĩnh và Hà Nam.
Tại Hà Tĩnh, trong quá trình tuần tra kiểm soát, công an huyện Kỳ Anh đã phát hiện và bắt quả tang.
Đối tượng Lê Mậu Thành sinh năm 1995, trú tại xã Kỳ Thư, huyện Kỳ Anh.
Khi đang mang 17 kg pháo nổ đi bán.
Tại cơ quan công an, đối tượng này khai nhận đang mang số pháo trên đến điểm hẹn.
Để giao cho người mua thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Còn tại Hà Nam, Công an huyện Thanh Liêm phối hợp với công an xã Thanh Nghị.
Vừa phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Hai, trú tại xã Thanh Hương, huyện Thanh Liêm.
Đang có hành vi vận chuyển 13,2 kg pháo nổ trái phép.
Khi tuần tra kiểm soát bảo vệ an ninh trật tự tại địa bàn xã Thanh Nghị.
Lực lượng công an đã phát hiện Nguyễn Văn Hai đi xe máy chở hàng hóa có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra các bao tải, lực lượng chức năng phát hiện bên trong có 6 giàn pháo hoa.
Quả pháo với tổng trọng lượng là 13,2 kg.
Đối tượng khai nhận số pháo trên được lấy tại tỉnh Hòa Bình mang về Hà Nam đi tiêu thụ.

Cháy nổ xảy ra trên địa bàn tỉnh, tập trung cao điểm trong đợt Tết Nguyên đán Bính Thân. Tại chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên, hiện có trên 300 tiểu thương tham gia kinh doanh. Các khu hàng vải, quần áo, tạp hóa, hóa chất được xem là những khu vực nhạy cảm.
Có nguy cơ cao về cháy nổ.
Thường xuyên kiểm tra xử lý những tiểu thương vi phạm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Đang được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Phú Yên.
Phối hợp ban quản lý chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa duy trì.
Theo cô thấy tinh thần thì nhìn các chợ khác họ cũng xảy ra sự việc vậy đó.
Cho nên là trước hết là ban quản lý họ cũng thường xuyên đi kiểm tra.
Chẳng hạn như là phòng cháy chữa cháy rồi vậy, công an họ cũng đến đây họ cũng tham khảo rồi vậy.
Thì cô cũng chấp hành cho bị tài sản của mình ở đây mà.
Cho nên là trước hết là các ban ngành họ lo cho mình rồi.
Nhưng mà bản thân mình cũng tự lo cho mình là điều tốt nhất.
Để chủ động ứng cứu khi có tình huống cháy nổ xảy ra.
Ban quản lý chợ trung tâm thành phố Tuy Hòa xây dựng trạm bơm chứa nước.
dùng tích để giúp đỡ các bạn
trang bị tích một trăm linh mét khối trang bị hơn hai trăm linh bình chữa trái sách tai
Hệ thống báo cháy tự động, lực lượng phòng cháy chữa cháy với 20 người thường xuyên túc trực tại chợ.
Khi mà mình triển khai cái đây là được thường xuyên là đưa lên loa thông tin đại chúng.
Hàng ngày là một ngày là ba lần giáo dục ý thức của người dân.
Đồng thời là mình cũng phải đi kiểm tra rồi nhắc nhở.
Rồi người ta cũng có ý thức rồi mới được.
Tuy nhiên, khó khăn hiện nay là vẫn còn một số tiểu thương để hàng hóa lấn chiếm đường cứu hộ.
Cứu nạn để hàng hóa che lấp dụng cụ phương tiện phòng cháy chữa cháy.
Không chỉ kiểm tra giám sát tại các chợ, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy còn tăng cường công tác này.
Tại các nhà cao tầng, các cơ sở kinh doanh vật liệu cháy nổ công nghiệp, các khu vực trọng điểm, khu đông dân cư.
Chỉ tính từ đầu tháng 1 đến nay, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ.
Tiến hành kiểm tra tại 322 cơ sở, qua đó xử lý 4 cơ sở vi phạm về công tác phòng cháy chữa cháy.
Qua cái kiểm tra thì đã có cái phát hiện một số cái tồn tại thiếu sót về phòng cháy chữa cháy.
Như là đối với chợ thì việc lấn chiếm lối vào đường thoát nạn, cơi nới, che chắn.
Ảnh hưởng đến.
Lối của đường thoát nạn dẫn đến là rất khó khăn.
Trước khi mà có cái sự cố thì xe chữa cháy cũng như là xe cứu nạn cứu hộ tiếp cận để triển khai.
Do đó, tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy trong cộng đồng dân cư, doanh nghiệp là một trong những giải pháp.
Góp phần giảm thiểu tình hình cháy nổ trong thời gian tới, với mục tiêu giảm thiểu ít nhất các vụ cháy nổ xảy ra trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Ninh Bình vừa phát hiện vụ khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đáy thuộc địa phận xã Khánh Công, huyện Yên Khánh.
Trước đó vào ngày 12 tháng 1, qua công tác tuần tra kiểm soát, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Ninh Bình.
Đã phát hiện Hoàng Văn Hậu, sinh năm 1970, trú tại xã Khánh Thành, huyện Yên Khánh, đang điều khiển thuyền vỏ sắt khai thác cát trái phép trên tuyến sông Đáy.
Qua kiểm tra, chủ phương tiện không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký, đăng kiểm, bằng cấp thuyền viên và không có giấy phép khai thác cát.
Tại thời điểm bị phát hiện bắt giữ, trên phương tiện hiện có khoảng 10 mét khối cát.
Thưa quý vị, hai tàu cá của tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp cận và cứu được tàu cá Bình Định bị nạn trên biển.
Dự kiến vào dạng sáng nay 17 tháng 1, tàu cá bị nạn sẽ được lai dắt vào bờ.
Trước đó vào ngày 15 tháng 1, khi đang hành nghề câu cá ngừ trên vùng biển tỉnh Quảng Ngãi, tàu cá BD 97287 TS trên tàu có 6 ngư dân của tỉnh Bình Định bị hỏng máy thả trôi trên biển, cách đảo Lý Sơn khoảng 30 hải lý.
Nhận được thông tin này, Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định đã thông báo cho hệ thống thông tin Duyên Hải Việt Nam kêu gọi các phương tiện hoạt động trên biển gần khu vực tàu bị nạn hỗ trợ các nạn nhân.
Đến sáng ngày 16 tháng 1, hai tàu cá QNG 22365 TS và tàu cá QNG 22750 TS của tỉnh Quảng Ngãi đã tiếp cận và đang lai dắt tàu bị nạn vào bờ.
Chương trình tiếp tục với thông tin đến từ tỉnh Quảng Bình.
Thưa quý vị và các bạn, tình trạng sạt lở tại các sông.
Nhánh sông tại tỉnh Quảng Bình đang diễn ra khá phức tạp, ảnh hưởng nghiêm trọng tới môi trường sống của hàng nghìn hộ dân.
Những tác động xấu từ môi trường đã và đang ảnh hưởng trực tiếp đe dọa cuộc sống của nhiều người dân ven sông.
Sông Son là một trong những nhánh sông khá lớn tại Quảng Bình.
Con sông này vốn khá nổi tiếng bởi màu nước xanh ngọc, góp phần tạo nên cảnh quan của khu du lịch Phong Nha Kẻ Bàng.
Tuy nhiên, nhiều năm trở lại đây, con sông đã trở thành nỗi lo thường trực của hàng trăm hộ dân ven sông.
Do nạn khai thác cát bừa bãi từ nhiều năm trước đó và do lượng nước đầu nguồn đổ về ngày càng lớn.
Khiến dòng chảy của con sông này đổi hướng, gây nên tình trạng sạt lở khá nghiêm trọng, đe dọa sinh hoạt và sản xuất của nhiều hộ dân.
Tại xã Liên Trạch, một trong những địa phương con sông Son chảy qua, có thể thấy rõ sự nguy hiểm của nhiều hộ dân khi sống cạnh con sông này.
Những căn nhà vốn cách khá xa sông, nhưng vì quá trình sạt lở bờ sông diễn ra liên tục nhiều năm trở lại đây.
Khiến những căn nhà này bỗng chênh vênh ngay mép sông.
1-2 năm gần lại đây thì tình trạng sạt lở bờ sông thì cũng có rất nhiều, rải rác ven bờ sông, đặc biệt là một số khu vực ven khu dân cư của thôn Liên Thủy, rồi một số hộ ở bên thôn Tân Hội. Hàng năm thì cứ vào mùa mưa thì lượng nước ở trên thượng nguồn nó về rất mạnh, do vậy mà độ xoáy nhiều cho nên nó xói đi đất đai và cây cối xung quanh bờ sông. Thì bình quân cứ mỗi năm thì mức độ xói mòn vào thì khoảng độ nửa mét.
Gia đình thì cũng coi như là mọi bữa thì là coi như năm ngoài nữa.
Mà dư là có như mỗi trái là lở vô trong đường rồi là dân ở đây là rất lo lắng.
Lo lắng là coi như là lỡ mà lỡ vô tận trong nhà là coi như đến khi mà lụt lội mà lỡ vô trong nhà là dân cũng không biết chạy mô.
Với tình trạng này sẽ chẳng bao lâu nữa.
Những căn nhà chênh vênh kia.
Sẽ bị dòng sông Son nuốt trọn và cuốn trôi.
Và khi đó, nếu các hộ dân không chịu di dời đến nơi ở mới.
Thật khó để biết những hậu quả gì có thể xảy ra với các hộ này.
Thưa quý vị và các bạn.
Nếu như trước đây ở nhiều địa phương, diện tích rừng bị suy giảm nghiêm trọng do tình trạng khai thác rừng trái phép.
Cùng với tập tục canh tác theo lối du canh du cư, đốt rừng làm nương rẫy của đồng bào dân tộc.
Thì nay, những tình trạng ấy đã được cải thiện đáng kể nhờ vào chính sách giao đất.
Giao rừng cho các hộ và nhóm hộ nông dân.
Giao đất giao rừng còn góp phần giúp người dân xóa đói giảm nghèo.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên chúng tôi tại huyện A Lưới, Thừa Thiên Huế.
Năm 2011, nhóm hộ anh Lê Văn Buông, xã Đông Sơn được giao hơn 11 hecta rừng tự nhiên.
Được sự giúp đỡ của chính quyền địa phương như tạo điều kiện cho vay vốn.
Giao quyền sử dụng đất, hỗ trợ kỹ thuật trong việc trồng cây. Nhóm của anh đã nhanh chóng triển khai trồng rừng. Đến nay, diện tích rừng của nhóm anh đang phát triển xanh tốt và bắt đầu cho thu nhập. Khi có chủ trương của Đảng.
nhóm của anh đã nhanh chóng triển khai trồng rừng

Và nhất là bây giờ là cho thêm là cái 47 là cho trong mây từ.
A Lưới là huyện có diện tích rừng lớn nhất của Thừa Thiên Huế.
với tổng diện tích là trên 100.000 ha.
Trong đó, rừng tự nhiên là trên 84.000 ha.
Và rừng phòng hộ là gần 16.000 ha.
Trước đây, việc quản lý và bảo vệ rừng.
Gặp nhiều khó khăn.
Ngoài việc người dân thường xuyên chặt phá.
Thì chất lượng trồng rừng của địa phương cũng thấp.
Vì vậy, việc giao đất giao rừng cho người dân.
Đã giúp địa phương tháo gỡ những bất cập trong việc bảo vệ rừng.
Thì trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn huyện cũng đã giao trên 20.000 hecta.
Cho các cộng đồng, nhóm hộ, hộ gia đình.
Qua cái công tác giao rừng thì cái tình trạng mà khai thác rừng, lấn chiếm rừng.
Và tình trạng xâm hại tài nguyên rừng trên địa bàn.
Cũng đã giảm xuống một cách đáng kể.
Đặc biệt là cái tình trạng mà người dân lấn chiếm rừng để lấy đất sản xuất làm nương rẫy thì cũng đã giảm.
Và cái phong tục của bà con ở trên này là có canh tác nương rẫy.
Thường thường là canh tác xong trong một thời gian.
Thì sẽ bỏ hoang và đi tìm chỗ mới.
Nhưng mà bây giờ cái tình trạng đấy sẽ không có nữa.
Mời quý vị theo dõi các thông tin giao thông đáng chú ý.
Thưa quý vị, trước tình trạng tranh giành hành khách.
Côn đồ bảo kê cho một số đơn vị kinh doanh vận tải.
Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đã yêu cầu điều tra làm rõ và xử lý nghiêm các hành vi này.
theo quy định của ngoại trưởng nguyễn xuân phúc
Đối với các tổ chức cá nhân vi phạm.
Phó Thủ tướng yêu cầu lực lượng chức năng tăng cường kiểm tra, giám sát hoạt động.
Của các phương tiện hoạt động trên tuyến thông qua dữ liệu từ thiết bị giám sát hành trình.
Căn cứ vào số lần vi phạm về vận tốc, hành trình và dừng đón trả khách trên tuyến.
Thu hồi phù hiệu kinh doanh của phương tiện và giấy phép kinh doanh vận tải của đơn vị.
Theo quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng cũng yêu cầu Cục Cảnh sát Giao thông chỉ đạo các đơn vị trực thuộc.
Tăng cường lực lượng phối hợp với cảnh sát giao thông các địa phương có quốc lộ 5.
Đi qua tuần tra kiểm soát, xử lý nghiêm vi phạm các quy định về đảm bảo trật tự.
An toàn giao thông, các hành vi tranh giành khách, đe dọa, hành hung lái xe, hành khách trên đường.
Các đơn vị có liên quan khẩn trương triển khai thực hiện quy hoạch các tuyến vận tải hành khách.
Cố định liên tỉnh trên quốc lộ 5 theo đúng quyết định của Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành.
Tại các địa phương trong cả nước vừa tổ chức lễ ra quân.
Thực hiện năm an toàn giao thông 2016 và đảm bảo an toàn giao thông bảo vệ Đại hội Đảng và Tết Bính Thân.
Tại Cần Thơ, Ủy ban An toàn giao thông thành phố đã tổ chức lễ ra quân thực hiện năm an toàn giao thông 2015.
Với chủ đề Năm an toàn giao thông 2016 là xây dựng văn hóa giao thông gắn với nâng cao trách nhiệm.
Siết chặt kỷ cương của người thực thi công vụ với mục tiêu tính mạng con người là trên hết.
Thành phố Cần Thơ nêu quyết tâm phấn đấu giảm từ 5% đến 10% số vụ.
Số người chết và số người bị thương trong năm hai nghìn.
Ngay sau lễ ra quân, các lực lượng đã tham gia diễu hành trên các tuyến đường trong thành phố.
Tại Hậu Giang, Ban An toàn giao thông tỉnh cũng vừa tổ chức lễ ra quân phát động năm an toàn giao thông 2019.
Lễ ra quân nhằm tạo sự lan tỏa trong cộng đồng, thu hút sự quan tâm của các cấp.
Các ngành và nhân dân trong tỉnh về việc hưởng ứng và cùng thực hiện thắng lợi năm an toàn giao thông.
Đồng thời tạo sự chuyển biến về nhận thức để người dân tự giác chấp hành nghiêm quy định của pháp luật khi.
trong lễ gia quân các lực lượng đã tham gia diễu hành trên các tuyến đường chính của tỉnh
Sau lễ phát động, các đơn vị đã đồng loạt ra quân diễu hành trên các tuyến đường chính của tỉnh.
Tại Khánh Hòa, Công an tỉnh tổ chức lễ ra quân đảm bảo năm an toàn giao thông 2015.
Và thực hiện đợt cao điểm đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12 và Tết Nguyên đán Bính Thân.
Với mục tiêu tính mạng con người là trên hết, trong năm an toàn giao thông 2019.
Các đơn vị chức năng mà nòng cốt là lực lượng cảnh sát giao thông sẽ triển khai thực hiện đồng bộ.
Và hiệu quả 6 nội dung trọng tâm hướng tới mục tiêu giảm tai nạn giao thông.
Từ 5% đến 10% trên cả ba tiêu chí.
Biện pháp được đặt ra là tập trung đổi mới, nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền pháp luật.
Về trật tự an toàn giao thông, tăng cường tổ chức tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, nâng cao hiệu quả công tác nghiệp vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Một vụ tai nạn giao thông vừa xảy ra trên quốc lộ 14 đoạn qua ấp 3, xã Tiến Thành, thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Vào chiều ngày hôm qua 16 tháng 1.
Chiếc xe ô tô 7 chỗ lao thẳng lên dải phân cách, húc bay cột điện và cây xanh giữa đường.
Thời điểm trên, anh Trần Ngọc điều khiển xe ô tô 7 chỗ.
Do chạy với tốc độ cao lại mất tập trung khi quay sang giằng co với vợ nên anh Khải đã bị mất lái.
Lao thẳng lên giải phân cách giữa quốc lộ, đâm trực diện vào trụ điện giữa đường.
Khiến cả trụ điện và biển quảng cáo bị văng sang phần đường đối diện. Hơn.
Chiếc xe ô tô tiếp tục lao qua phần đường đối diện và chỉ chịu dừng lại sau khi đã lật nhào giữa đường.
Vụ tai nạn khiến toàn bộ hệ thống điện, điện đường ở khu vực xã Tiến Thành bị mất điện.
Trụ điện bị gãy nát, chiếc xe ô tô bị dập nát.
Rất may không thiệt hại về người, vợ chồng tài xế Khải bị thương nhẹ.
Còn tại Bình Định, đại diện Ban An toàn giao thông tỉnh vừa đến chia buồn, động viên gia đình các nạn nhân.
Trương Thị Ngân, Trần Thị Minh Hiếu, Nguyễn Thị Vi, Đinh Châu Thúy Ngọc.
Cùng chú tại xã Tam Quan Bắc, huyện Hoài Nhơn đã bị thiệt mạng trong vụ tai nạn giao thông thảm khốc.
Giữa xe tải và xe máy xảy ra vào đêm ngày 10 tháng 1.
Ban An toàn giao thông tỉnh đã trao 4 suất hỗ trợ, 3 triệu đồng mỗi suất cho 4 gia đình nạn nhân.
Trước đó vào lúc 22 h 30 phút ngày 10 tháng 1, tại ngã tư giao giữa đường phía Tây tỉnh Bình Định và quốc lộ 1A.
Đoạn qua thôn Gia An Đông, xã Hoài Châu Bắc, huyện Hoài Nhơn.
Xe ô tô tải do ông Ngô Trí Dũng điều khiển chạy theo hướng Nam Bắc.
đã tông vào mô tô do chị Trương Thị Ngân điều khiển, chở ba bạn gái ngồi sau.
Hậu quả, Hiếu, Ngọc Ngân tử vong tại chỗ, Vi được chuyển vào bệnh viện đa khoa tỉnh nhưng do chấn thương quá nặng cũng đã tử vong.
Thưa quý vị, hầm đường bộ Phước Tượng và Phú Sa chính thức đi vào vận hành.
Đã rút ngắn thời gian tham gia giao thông của các phương tiện trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đặc biệt góp phần quan trọng trong việc giảm các vụ tai nạn và ùn tắc giao thông kéo dài.
Vốn được xem là điểm đen về tai nạn giao thông trên tuyến quốc lộ 1A, đoạn qua địa bàn vào những ngày cận Tết âm lịch.
Đây là hình ảnh về một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe khách và một xe tải hạng nặng.
Vừa xảy ra cách đây không lâu tại km 869 800 phía bắc đèo Phước Tượng.
Vụ tai nạn đã làm một người tử vong và 8 người khác bị thương nặng.
Những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng gây cảnh ùn tắc giao thông xảy ra hàng nhiều giờ liền.
Cùng với những cung đường ngoằn ngoèo khuất tầm nhìn và các điểm đen giao thông trên hai tuyến đường đèo Phước Tượng và Phú Gia.
Đến nay đã không còn là nỗi lo thường trực của các lái xe.
Giờ đây, người tham gia giao thông đã yên tâm và vui mừng hơn.
Khi hai hầm đường bộ Phước Tượng và Phú Gia đã được hoàn thành và thông tuyến.
Là ngày xưa mà chưa có hầm á, là qua đèo thì cái xe đầu kéo nó dài á, khúc cua đó.
Nó hẹp ấy.
Nó khó khăn.
Cái thứ nhất, cái thứ hai nữa là mình chở nặng.
Nhiều khi lên đèo lên dốc là nó chết máy rồi.
Nó kẹt đèo thường xuyên như vậy thôi.
Ngày xưa tôi đi thì đường đèo thì thấy nó nguy hiểm hơn.
Vì phương tiện đi lại nó khó khăn.
Vượt đâu không được, xe chạy nguy hiểm.
Giờ đi hầm thì rất là thuận tiện.
Cho người dân và anh em tài xế chúng tôi.
Dự án hầm đường bộ Phước Tượng Phú Gia.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn.
Huyện Phú Lộc được khởi công xây dựng.
vào ngày mười tám tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Với tổng vốn đầu tư hơn 1.700 tỷ đồng.
Công trình này nhằm đáp ứng nhu cầu vận tải.
Ngày càng cao, giảm ùn tắc và tai nạn giao thông.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn.
Tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện nay, tuy còn một số hạng mục nhỏ.
Đang được gấp rút hoàn thành, nhưng các phương tiện.
Giao thông đã được thông tuyến đi lại.
Để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông cho các phương tiện.
Lưu thông, đặc biệt là vào dịp cuối năm, khi mà số lượng các phương tiện tăng cao đột biến, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đang tăng cường.
Triển khai các kế hoạch phân luồng điều tiết.
Ở hai hầm đường bộ này để đảm bảo.
Xe ra vào hầm an toàn trật tự.
Việc đưa vào khai thác sử dụng.
Hai cái hầm Phú Gia Phước Tượng.
Thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phối hợp.
Với cái đơn vị quản lý hầm, đơn vị thi công hầm.
Để phân luồng hướng dẫn giao thông.
Và bước đầu cũng sẽ.
Có những cái biện pháp.
Dùng biển báo.
Và hệ thống biển báo hiệu giao thông đường bộ.
Để hạn chế cái việc.
Xe phóng nhanh vượt ẩu trong hầm.
Dễ gây tai nạn giao thông xảy ra.
Phú Lộc là địa phương.
Có số vụ tai nạn giao thông xảy ra tương đối cao.
Trong toàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong đó không ít vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Tại các điểm cua gấp khúc trên các tuyến đèo này.
Việc đưa vào hoạt động hai hầm đường bộ.
Phước Tượng và Phú Gia.
Không chỉ góp phần quan trọng trong quá trình phát triển.
Kinh tế xã hội và du lịch ở địa phương.
Mà còn góp phần trong việc xóa bỏ hàng loạt.
Vị trí tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Giúp giảm thiểu tai nạn giao thông.
Ùn tắc phương tiện trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa bàn huyện Phú Lộc.
Là số trường hợp tai nạn giao thông.
Mà Bệnh viện Chợ Rẫy thành.
Hồ Chí Minh.